Hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã bắt giữ đối tượng truy nã Võ Trọng Quân.
Trú tại xã Hòa Hiệp, huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu sau 8 năm lẩn trốn.
Theo hồ sơ vụ án, đầu năm 2013, Võ Trọng Quân đến tạm trú tại huyện Ngọc Hồi, tỉnh Con Tum để làm phụ xe.
Trong quá trình làm việc tại đây, do có mâu thuẫn tranh giành khách tại bến xe Ngọc Hồi.
Quân đã dùng dựa chém một thanh niên gây thương tích ở cánh tay và chân.
Trong vụ ẩu đả này, Quân cũng bị nhóm thanh niên trên chém vào đầu, gây thương tích và được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Ngày sau khi vừa xuất hiện, Quân đã bỏ trốn.
Sau khi xảy ra vụ việc, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ngọc Hồi, tỉnh Con Tum.
Ra quyết định truy nã đối tượng Võ Trọng Quân về hành vi cố ý gây thương tích.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tiến hành bàn giao đối tượng Võ Trọng Quân.
Cho công an tỉnh Con Tum để xử lý theo quy định.